Cứu nạn người dân sau thảm họa động đất ngày 6 tháng 2, đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam.
Gồm 24 cán bộ chiến sĩ đã lên đường nhận nhiệm vụ. Hiện nay đoàn công tác đang tiến hành.
Các hoạt động cứu nạn cứu hộ tại thành phố Adiyaman, phía đông nam của Thổ Nhĩ Kỳ.
Đây là một trong những nơi chịu thiệt hại nặng nề bởi thảm họa động đất.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam triển khai lực lượng tham gia hoạt động tìm kiếm cứu nạn.
Đối với thảm họa thiên tai, phối hợp cùng với nhiều quốc gia khác trên thế giới.
Điều này cho thấy tinh thần, bản lĩnh của Công an Nhân dân Việt Nam.
Cũng như thể hiện cam kết chính trị của Đảng và Nhà nước với vai trò là một thành viên.
Có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế, sẵn sàng chung tay giải quyết các vấn đề khó khăn.
Thách thức ở khu vực và trên thế giới.
Hình ảnh những chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam thực hiện nhiệm vụ quốc tế.
Một lần nữa nhận được sự cảm phục, tin yêu và dõi theo của người dân cả nước.
Và trong Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo.
Giảng viên cao cấp Học viện Báo chí và Tuyên truyền sẽ chia sẻ cụ thể hơn về vấn đề này.
Vâng, trước tiên xin được trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo.
Đã dành thời gian cho cuộc trao đổi của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay ạ.
Vâng, thưa ông, cá nhân ông có suy nghĩ như thế nào về tinh thần và bản lĩnh?
Của những cán bộ chiến sĩ công an nhân dân khi mà ngay lập tức nhận nhiệm vụ.
Đi cứu nạn cứu hộ tại Thổ Nhĩ Kỳ và đặc biệt lại ở một cái nơi mà chịu thiệt hại nặng nề nhất của nước bạn ạ?
Theo tôi, cái điều này nó thể hiện cái tinh thần, cái bản lĩnh của người chiến sĩ công an cách mạng.
Thực hiện nghiêm túc với lời thề danh dự của người chiến sĩ công an.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, sẵn sàng nghe theo tiếng gọi thiêng liêng của Tổ quốc.
Những lời kêu gọi của Tổ quốc để rồi sẵn sàng đảm nhận, sẵn sàng gánh vác.
Sẵn sàng đi đến những nơi khó khăn gian khổ nhất để hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ của mình.
Mà Đảng, Nhà nước, nhân dân đã giao phó.
Dạ vâng, rõ ràng thì đây là lần đầu tiên Việt Nam triển khai lực lượng cái hoạt động tìm kiếm cứu nạn.
Đối với thảm họa thiên tai và phối hợp với các quốc gia khác ở trên thế giới.
Và điều này thì đã thể hiện được cái trách nhiệm quốc tế.
Việc thực hiện cam kết của Việt Nam đối với những cái khó khăn thách thức ở trên thế giới.
Và trong đó chúng ta có thể thấy rằng là chúng ta có cái sự nỗ lực và trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân.
Ông đánh giá như thế nào về điều này?
Thể nói cái việc làm của các đồng chí nó thể hiện một cái đường lối đối ngoại.
Cái quan điểm ngoại giao của Đảng ta hiện nay.
Chúng ta hội nhập, chúng ta còn tham gia vào các nhiệm vụ chung.
Của quốc tế, nhưng không chỉ tham gia là tham gia với tinh thần trách nhiệm rất cao.
Đây là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa, nó thể hiện ở việc chúng ta thực hiện một cách nghiêm túc.
Cái cam kết đối với quốc tế trong việc chia sẻ những khó khăn chung của thế giới.
Ví dụ như câu chuyện thiên tai, câu chuyện dịch bệnh.
Mà cái chuyện thảm họa động đất của Thổ Nhĩ Kỳ nó là một cái việc làm rất cụ thể.
Và câu chuyện này cũng đã nhận được.
Rất nhiều cái sự quan tâm và đánh giá cao của cộng đồng mạng và dư luận và mạng xã hội trong những ngày qua.
Thì đều có cái sự lan tỏa và chia sẻ những hình ảnh đẹp của các cán bộ chiến sĩ.
Công an Nhân dân với những cái tình cảm và sự yêu mến rất lớn.
Và rõ ràng là dù ở bất cứ nơi đâu thì cái tinh thần lúc dân cần dân khó, lúc nguy nan.
Thì luôn có sự sẵn sàng của lực lượng công an thì một lần nữa lại tiếp tục được khẳng định.
Ông có cái suy nghĩ và chia sẻ như thế nào về điều này ạ?
Có lẽ không riêng gì tôi.
Mà dư luận nhân dân và xã hội nói chung đều hết sức là xúc động.
Và hết sức là cảm phục những cái việc làm của các đồng chí công an.
Nó xúc động ở chỗ nào ạ?
Tức là gì?
Là các đồng chí đến những nơi gian khổ như thế, nguy hiểm như thế.
Thậm chí nó đe dọa cả đến trực tiếp đến tính mệnh như thế.
Nhưng với tinh thần của chiến sĩ công an cách mạng.
Các đồng chí đã không quản ngại những sự hy sinh, không quản ngại cái gian khổ.
Đến những cái nơi khó khăn như vậy. Cái thứ nhất.
Cái thứ hai, các đồng chí không chỉ là cứu giúp nhân dân, cứu giúp đồng bào trong nước.
Mà đứng trước cái thiên tai thế giới thế, đứng trước cái nỗi đau khổ.
Cái hoạn nạn của người dân Thổ Nhĩ Kỳ như thế.
Các đồng chí đều sẵn sàng có mặt để cứu giúp.
Và theo tôi, đấy nó là thể hiện một cái hành vi rất là cao đẹp của sĩ quan cách mạng.
Không chỉ với nhân dân trong nước.
Mà cả với những.
Quốc tế cao cả của mình.
Vâng, rõ ràng như Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo cũng vừa chia sẻ là.
Lực lượng công an nhân dân luôn đặt cái tính mạng của nhân dân lên trên hết.
Không chỉ là đối với nhân dân mà đồng bào mình.
Mà còn đối với những cái nhiệm vụ cao cả của quốc tế thì cũng luôn luôn quyết tâm.
Và khắc phục mọi khó khăn để có thể hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Và trong những ngày vừa qua thì cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân lại lập thêm nhiều chiến công.
Dũng cảm và giúp đỡ người dân bị nạn.
Trước khi mà tiếp tục cuộc trò chuyện ngày hôm nay thì chúng tôi muốn mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo.
Cũng như là quý vị khán giả cùng theo dõi những hình ảnh sau đây.
Không màng nguy hiểm để cứu người gặp nạn.
Chiều ngày 9 tháng 2, ngay sau khi nhận được tin báo một học sinh bị đuối nước.
Ba cán bộ chiến sĩ công an xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng có mặt.
Kịp thời cứu nạn, cấp cứu thành công, cứu sống được cháu bé.
Tại Hà Nội.
Ngày 10 tháng 2, khi tiếp nhận tin có người bị nạn, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an huyện Ba Vì đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Triển khai các phương án cứu nạn, giành lại sự sống cho anh Phùng Thế Bản.
Bị rơi xuống giếng sâu hơn 25 mét, đường kính nhỏ chỉ 50 cm.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an vừa có thư khen biểu dương.
Những cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội, Đà Nẵng đã có hành động dũng cảm.
Để giành lại sự sống cho người dân gặp nạn.
Vâng, bên cạnh sự việc 24 cán bộ chiến sĩ đã sẵn sàng lên đường để làm nhiệm vụ quốc tế.
Thì chúng ta vừa theo dõi những hình ảnh rất đẹp của các cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ ở trong nước.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo, chúng ta có thể thấy rằng là vừa rồi là có thư khen.
Của đồng chí Bộ trưởng. Thư khen này thì đã thể hiện sự quan tâm, khích lệ.
Rất lớn của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và trực tiếp là đồng chí Bộ trưởng.
Bộ Công an đối với cán bộ chiến sĩ? Và từ góc độ của một công dân, ông có mong muốn và kỳ vọng.
Như thế nào đối với lực lượng công an có thể tiếp tục phát huy và có thêm nhiều việc làm ý nghĩa?
Như thế nào, lập thêm nhiều chiến công vì nhân dân phục vụ?
Hình ảnh mà chúng ta vừa xem vừa rồi, theo tôi nó chỉ là một cái hình ảnh thu nhỏ.
Nó chỉ là một trong rất nhiều những hình ảnh nó thể hiện những gọi là cái tấm gương hy sinh.
Quên mình vì dân của các đồng chí công an. Có lẽ là không có cái khó khăn nào, không có sự gian khổ nào.
Không sự hy sinh nào mà các đồng chí công an không có mặt, và họ đều có những đóng góp rất là to lớn.

Trong vấn đề là gì? Bảo vệ an toàn tính mạng người dân.
Và có thể nói rằng là khi được xem hình ảnh ấy, chúng tôi hết sức tự hào, hết sức là xúc động.
Và điều mong muốn chúng tôi với các đồng chí công an là rất mong các đồng chí luôn luôn phát huy những cái truyền thống cách mạng của mình.
Luôn phát huy gọi là những cái.
Hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an cách mạng của mình.
Thể hiện trong.
Mọi nhiệm vụ.
Trong mọi công việc.
Để hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ.
Mà Đảng, nhân dân giao phó.
Để luôn thật sự xứng đáng với niềm tin.
Của nhân dân.
Niềm tin của Đảng với các đồng chí.
Và rất mong các đồng chí.
Tiếp tục là gì?
Thực hiện rất là nghiêm túc.
Lời dạy của Bác Hồ.
Thực hiện một cách nghiêm túc.
Cái nghị quyết 12 của Bộ Chính trị vừa rồi với lực lượng công an.
Xây dựng lực lượng công an.
Nhân dân chúng ta.
Thật sự trong sạch, thật sự vững mạnh.
Thật sự tinh nhuệ.
Và hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ của mình.
Với vị trí vai trò là thanh bảo kiếm.
Với vị trí vai trò cái lá chắn thép.
Bảo vệ Đảng.
Bảo vệ chế độ, bảo vệ công cuộc đổi mới.
Bảo vệ sự bình yên của cuộc sống.
Hạnh phúc của người dân.
Đó là điều mong muốn của chúng tôi.
Rõ ràng là.
Sau mỗi cái.
Thì luôn có sự ghi nhận.
Rất là kịp thời của lãnh đạo.
Bộ Công an, của Đảng và Nhà nước.
Đó chính là cái sự ghi nhận.
Và là những cái động lực để cho mỗi cán bộ.
Chiến sĩ tiếp tục hoàn thành tốt.
Nhiệm vụ của mình nhưng hơn cả.
Đó là cái sự tin yêu, sự tin tưởng, ủng hộ.
Của người dân. Ông có cái suy nghĩ như thế nào?
Về điều này ạ?
Rất đúng theo tôi.
Cái huân chương, những cái huy chương.
Những cái bảng vàng danh dự.
Đó là sự ghi nhận.
Của Đảng, của nhà nước.
Của nhân dân và của xã hội tới các đồng chí công an.
Nhưng theo tôi.
Lớn lao hơn nữa.
Cái nó thật sự là.
Là quý trọng hơn nữa.
Đó chính là cái tình cảm.
Của người dân và các đồng chí.
Chính sự hy sinh các đồng chí.
Và cái gọi là cái tinh thần.
Vì nước quên thân, vì dân phục các đồng chí.
Nó sẽ mãi mãi là những biểu tượng.
Của cái chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Nó sống mãi trong nhân dân.
Và nhân dân luôn luôn đặt tất cả cái niềm tin.
Đặt tất cả cái tình cảm.
Và cả sự kỳ vọng.
Với các đồng chí.
Và theo tôi đấy là cái hạnh phúc nhất.
Đó là cái vô giá nhất, phần thưởng cao quý nhất.
Với lực lượng công an.
Một lần nữa xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo.
Đã có những cái phân tích rất là xác đáng.
Và những lời động viên.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
Trong cuộc trao đổi ngày hôm nay.